Khi mà cơn bão số 11 vừa suy yếu trên Biển Đông, thì một áp thấp nhiệt đới mới lại vừa xuất hiện và có khả năng đi vào Biển Đông trong 1 đến 2 ngày tới.
Hiện vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc, 122,1 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày 9 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 116,8 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 300 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Đến 1 giờ ngày 10 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Phú Yên đến Ninh Thuận khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.